Cũng trong tối ngày hôm qua, ngày 1 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội đã ra thông báo khẩn tìm những người đi đến chợ Đồng Sa, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Trong thời gian từ ngày 23 cho đến ngày 30 tháng 7, sau khi tại chợ Đồng Sa đã phát hiện hai ca dương tính với SARS-CoV-2.
Và trước những diễn biến ngày càng phức tạp của dịch bệnh COVID-19, thành phố Hà Nội tiếp tục kêu gọi người dân khai báo y tế hàng ngày trên ứng dụng Bluezone.
Và tờ khai y tế.vn, nhất là những người có biểu hiện ho sốt để góp phần giúp các cơ quan y tế kịp thời phát hiện phân loại những ca F0 trong cộng đồng.
Nhằm chặn đứng, khóa chặt nguồn lây nhiễm, tận dụng hiệu quả thời gian vàng, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường.